Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.
Mở đầu chương trình, mời quý vị cùng điểm lại những thông tin đáng chú ý diễn ra trong ngày.
Nhân dịp kỷ niệm 87 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam và Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2017.
Hôm nay ngày 25 tháng 1, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã đến đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ Bắc Sơn và Nghĩa trang Mai Dịch, Hà Nội.
Cùng ngày, các đoàn đại biểu Bộ Quốc phòng, Bộ Công an, Bộ Thông tin và Truyền thông, thành phố Hà Nội đã đến đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ trên đường Bắc Sơn.
Sáng nay ngày 25 tháng 1 tại Phủ Chủ tịch, lãnh đạo Đảng, Nhà nước đã tổ chức trọng thể buổi gặp mặt thân mật mừng Đảng, mừng xuân.
Với các đồng chí lão thành cách mạng, các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước nhân dịp kỷ niệm 87 năm ngày thành lập Đảng, đón Tết cổ truyền Đinh Dậu.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã đến dự và có bài phát biểu quan trọng chúc mừng năm mới các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, cán bộ, đảng viên và đồng bào chiến sĩ cả nước.
tổng bí thư nguyễn phú trọng đã đến dự và có bài phát biểu quan trọng chúc mừng năm mới các đồng chí lãnh đạo nguyên lãnh đạo đồng bào chiến sĩ cả nước
Định đối tác kinh tế giữa Nhật Bản và Liên minh châu Âu EU. Nhật Bản cũng là một bên tham gia đàm phán Hiệp định Đối tác Kinh tế Toàn diện khu vực RCEP.
Và là nước đầu tiên đã hoàn tất các thủ tục phê chuẩn TPP trong nước.
Mỹ và 11 nước đối tác đã đạt được thỏa thuận TPP hồi tháng 10 năm 2000.
Và hiệp định này trong giai đoạn chờ sự phê chuẩn của Quốc hội các nước thành viên.
Nếu không có Mỹ, nước chiếm hơn 60% tổng GDP của 12 nước tham gia TPP.
Hiệp định này không thể có hiệu lực như các bên đã ký kết.
Năm 2015, Nhật Bản thâm hụt thương mại 2.790 tỷ yên.
Bộ Tài chính Nhật Bản cho biết trong năm 2016, kim ngạch xuất khẩu của Nhật Bản giảm 7,4%.
Xuống còn 70.040 tỷ yên, giảm lần đầu tiên trong 4 năm qua.
Trong bối cảnh xuất khẩu sắt, thép và ô tô giảm, nhập khẩu giảm 15,9% xuống 65.970 tỷ yên.
Do kim ngạch nhập khẩu dầu thô và khí tự nhiên hóa lỏng đều sụt giảm.
Tháng 12 vừa qua, Nhật Bản ghi nhận thặng dư thương mại tháng thứ tư liên tiếp đạt 641.430 tỷ yên.
Nguyên nhân chủ yếu là kim ngạch nhập khẩu giảm mạnh do tác động của giá dầu thô và khí đốt lao dốc.
Cũng như việc đồng yên tăng giá.
Serbia và Kosovo, vùng lãnh thổ đơn phương tuyên bố ly khai khỏi Serbia.
Đã nhất trí tiến hành hàng loạt các cuộc đàm phán cấp cao.
Đây là kết quả cuộc gặp chưa từng có tiền lệ giữa các nhà lãnh đạo cấp cao nhất.
Của Serbia và Kosovo dưới sự trung gian của đại diện cấp cao phụ trách chính sách an ninh.
Và đối ngoại của Liên minh châu Âu EU Federica Mogherini.
Các bên đã nhất trí tiếp tục tiến hành các cuộc đàm phán đối thoại cấp cao.
Dưới sự trung gian của EU trong thời gian tới nhằm giải quyết những vấn đề.
Mà mỗi bên đều có quan điểm hoàn toàn khác biệt.
Trước đó, bà Mogherini cũng đã có các cuộc gặp song phương riêng rẽ với đại diện từng bên.
Đồng thời nhấn mạnh bình thường hóa quan hệ giữa Serbia và Kosovo là yếu tố cần thiết nếu cả.
Muốn theo đuổi mối quan hệ gần gũi hơn với EU.
Kosovo đơn phương tuyên bố độc lập tách khỏi Serbia từ năm 2000.
Và hiện được hơn 100 quốc gia trên thế giới công nhận độc lập.
Tuy nhiên, Kosovo chưa phải là thành viên của Liên Hợp Quốc.
Thượng viện Mỹ đã nhất trí với quyết định của Tổng thống Donald Trump.
Đề cử thống đốc bang Nam Carolina Nikki Haley giữ chức đại sứ Mỹ tại Liên Hợp Quốc.
Thượng viện Mỹ đã thông qua quyết định trên với 96 phiếu thuận.
Và 4 phiếu chống.
Bà Haley vốn là con gái của một gia đình di cư từ Ấn Độ.
Trở thành nữ thống đốc đầu tiên của bang Nam Carolina từ năm 2000.
Hầu hết các nghị sĩ đều đánh giá cao bà Haley.
Tuy nhiên, một số người bày tỏ lo ngại rằng vị thống đốc 45 tuổi này.
Thiếu kinh nghiệm về chính sách đối ngoại.
Panama đã tạm ngừng điều tra vụ rò rỉ tài liệu mang tên Hồ sơ Panama.
Hé lộ về vụ việc được gọi là vụ tham nhũng toàn cầu.
Và khiến nhiều nước trên toàn thế giới phải đồng loạt mở các cuộc điều tra.
Trốn thuế.
Tòa án tối cao Panama có thẩm quyền đánh giá và ra quyết định.
Về việc có tiếp tục công tác điều tra hay không.
Vụ bê bối hồ sơ Panama xuất hiện hồi tháng 4 năm 2000.
Với 11,5 triệu tài liệu bị rò rỉ của Mossack Fonseca ở Panama.
Công ty luật này đã tạo ra một thiên đường trốn thuế.
Qua đó giúp khoảng 140 chính trị gia cùng các ngôi sao trong làng giải trí trốn thuế.
Đây được xem là vụ rò rỉ dữ liệu lớn nhất từ trước tới nay.
Và nó hé lộ danh tính cũng như bí mật.
Của nhiều nhà lãnh đạo trên thế giới có những tài sản khổng lồ ở nước ngoài.
Sau vụ bê bối, Panama đã cam kết đẩy mạnh cuộc chiến chống rửa tiền và trốn thuế.
Những ngày qua, hàng loạt quốc gia ở châu Âu đang phải áp dụng các biện pháp khẩn cấp.
Đối phó với tình trạng ô nhiễm không khí nghiêm trọng đang bao trùm phần lớn lục địa già.
Hiện tượng rét đậm không có gió kết hợp với khói từ việc người dân đốt than và củi để sửa ấm.
Đã khiến nhiều khu vực tại châu Âu chìm trong lớp khói mù dày đặc.
Và ô nhiễm không khí đáng báo động.
Tại nhiều nước trong đó có Anh, Pháp và Bỉ, các cơ quan chức năng đã cảnh báo.
Người già và trẻ em đang gặp phải các vấn đề về hô hấp do không khí bị ô nhiễm nặng.
Thủ đô Paris của Pháp đã ra lệnh cấm các phương tiện có nguy cơ gây ô nhiễm cao lưu thông trên đường.
Từ ngày 30 tháng 1, đồng thời giảm giá vé cho các phương tiện giao thông công cộng.
Còn tại London, tình trạng sương mù dày đặc đã buộc sân bay Heathrow phải hoãn khoảng 100 chuyến bay trong 2 ngày qua.
Giới chức Hungary đã ban bố cảnh báo ô nhiễm không khí tại 20 thành phố, bao gồm cả thủ đô Budapest.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.